Tại nhà Quốc hội, đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đã có buổi gặp mặt thân mật, lắng nghe ý kiến của đoàn cựu chiến binh tỉnh Thái Bình.
Theo đó, các đại biểu đại diện cho Hội Cựu chiến binh tỉnh Thái Bình.
Báo cáo với Quốc hội những hoạt động của hội trong thời gian qua.
Một số đại biểu cũng nêu lên những đề xuất kiến nghị về chế độ chính sách cho cựu chiến binh.
Và việc quy tập hài cốt liệt sĩ cần được quan tâm hơn.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những hy sinh.
Đóng góp của các cựu chiến binh trong hai cuộc chiến tranh vệ quốc.
Ghi nhận những kiến nghị đề xuất của đoàn và mong muốn rằng với kinh nghiệm phẩm chất của anh bộ đội Cụ Hồ.
Các cựu chiến binh sẽ có thêm nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước trong thời gian tới.